chương trình thời sự trưa của truyền hình nhân dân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
Thì dẫn đến nguy cơ trễ tiếp vụ lúa hè thu.
Do vậy nhiều khả năng nông dân sẽ phải bỏ hoang đất lúa trong vụ đông xuân này.
Hoặc chuyển sang trồng các loại cây ngắn ngày khác. Giống thì hiện nay thì hợp tác xã trong dân hầu như là hết. Bây giờ thì yêu cầu là các ngành chức năng như ở đây có liên minh.
Được biết, vụ đông xuân năm nay tỉnh Phú Yên gieo xạ trên 26.000 ha lúa.
Trong đó có gần 8.870 ha gieo xạ muộn.
Tri cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Phú Yên cũng đã khuyến cáo nông dân.
với tình hình thời gian này
Tiết hiện nay rất thuận lợi cho sâu và bệnh đạo ôn phát sinh gây hại.
Nên bà con cần thường xuyên kiểm tra đồng ruộng để chủ động các biện pháp phòng trừ hiệu quả.
Sau những chuyến đi biển đầu năm, tàu của nhiều ngư dân ở các tỉnh Bắc miền Trung đã cập bến đầy ắp cá cơm.
Tại tỉnh Quảng Trị, giá thu mua cá cơm ngay từ đầu năm đã có dấu hiệu tăng so với những tháng trước.
Đây là tín hiệu vui giúp cho bà con ngư dân yên tâm tiếp tục vươn khơi bám biển trong thời gian tới.
Sau thời gian nghỉ Tết Nguyên đán và tránh các đợt gió mùa.
Nhiều ngư dân tại các tỉnh miền Trung đã chuẩn bị các tàu làm nghề pha súc để đánh bắt cá cơm trong chuyến đi biển đầu năm.
Thời tiết thuận lợi lại tìm đúng ngư trường nên nhiều ngư dân đã trúng mẻ cá lớn.
Chỉ sau 2 ngày đêm đánh bắt, tàu cá của ngư dân Hồ Văn Thu ở thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã cập cảng.
Với gần 5 tấn hải sản, trong đó có hơn 2 tấn cá cơm, cho thu nhập hơn 30 triệu đồng.
Cảng cá Cửa Việt những ngày này đã sôi động trở lại.
Các loại hải sản như mực, ghẹ, cá thu, cá khoai và đặc biệt là cá cơm đã mang lại thu nhập đáng kể cho bà con ngư dân trong những chuyến biển đầu năm.
Với giá bán mỗi kg cá cơm từ 20 tới 25 ngàn đồng. Mỗi thuyền đánh cá cập cảng Cửa Việt có thu nhập từ 20 tới 50 triệu đồng sau mỗi chuyến ra khơi. Thời gian gần đây là bà con là đánh bắt trên biển là có dấu hiệu trở lại đông, các tàu cá ở đây là thường xuyên ra khơi bám biển đánh.
Và trong những ngày này thì là về là đánh cá là được mùa.
Bên cạnh đó là đơn vị chúng tôi tạo điều kiện làm thủ tục xuất nhập lịch cho bà con, tạo điều kiện cho bà con ra khơi bám biển đánh cá.
Và là có những thông tin bổ ích để tạo điều kiện cho bà con trên biển nắm tình hình cũng như là trao đổi thông tin với là đơn vị để xử lý các tình huống trên địa bàn trên biển là tốt hơn.
Theo ngư dân, hiện nay thời tiết rất thuận lợi để đánh bắt ở ngư trường ven biển.
Chủ yếu là các loại cá cơm, cá trích.
Bắt đầu từ tháng 3 âm lịch.
Các tàu cá có công suất lớn sẽ đánh bắt ở ngư trường xa hơn như ngư trường Hoàng Sa, Vịnh Bắc Bộ.
Những khoang cá đầy của chuyến biển đầu năm cùng với việc tiêu thụ thuận lợi.
Sẽ đem đến niềm tin về sự khởi đầu cho một năm thắng lợi từ kinh tế biển của bà con.
Ngư dân yên tâm bám biển phát triển kinh tế và giữ gìn biển đảo của Tổ quốc.
Trong lúc các bạn sinh viên ra trường đang loay hoay với việc tìm việc làm.
Thì ngay sau khi tốt nghiệp đại học, chị Nguyễn Thị Phượng ở thôn Trung Sơn.
Xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam không xin việc làm mà quyết định về quê.
Đầu tư khởi nghiệp từ nghề nuôi dúi núi và mỗi năm thu về hàng trăm triệu đồng.
Không chỉ đầu tư nuôi dúi tại gia đình, chị Phượng còn tạo ra mạng lưới vệ tinh.
Và nhận chuyển giao công nghệ bao tiêu sản phẩm cho 30 hộ chăn nuôi dúi.
Ở khắp các địa phương từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Trong quá trình học tập và tìm hiểu, chị Nguyễn Thị Phượng ở thôn Trung Sơn.
Xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh, Quảng Nam đã nhận ra tiềm năng kinh tế lớn của con rúi.
Nên sau khi ra trường, chị mua một cặp dúi về nuôi thử nghiệm.
Chỉ trong vòng 8 tháng, hai con rúi này đã đẻ được 6 con.
Với quyết tâm làm giàu từ con rúi, Phượng đã đầu tư mở rộng chuồng trại.
Mua thêm con giống và tăng quy mô phát triển đàn rúi.
Đến nay, số lượng dúi tại chuồng của chị luôn duy trì ở mức hơn 100 con.
Mỗi năm chị thu được hơn 200 triệu đồng từ nuôi dúi.
Trong thời gian tới thì tôi cũng mong muốn rằng.
Mô hình của mình được mở rộng theo hướng thương phẩm.
Có nghĩa là đầu tư cho những cái hộ mà có nhu cầu nuôi.
Mong muốn được nuôi thì sẽ hợp tác với nhau.
Sẽ tạo thành một cái gọi là cái tổ hợp tác để tạo đầu ra thương phẩm lâu dài.
Thức ăn chủ yếu của dúi là cây, lá rừng, mía nên quá trình nuôi rất thuận lợi.
Để có nguồn giống ổn định, chị Phượng hình thành một cơ sở nuôi dúi sinh sản đặc biệt.
Để tránh dịch bệnh khi mới nuôi.
Việc tìm kiếm thị trường tiêu thụ gặp nhiều khó khăn.
Nhưng đến nay, thịt dúi núi của chị đã được nhiều nhà hàng lớn nhỏ tại miền Nam ưa chuộng, thu mua với số lượng lớn. Hình chăn nuôi dúi thì đóng vai trò rất.
tại miền nam ưa chuộng thu mua với số lượng lớn
Là đầu ra. Thứ hai nữa là quy trình kỹ thuật, vì thực tế là các hộ nuôi này thì nuôi theo tự phát, chúng ta chưa có tác động vào.
Và trong thời gian tới thì sở cũng sẽ tiếp tục nghiên cứu.
Đầu tư để phát triển các mô hình này nhằm là nhân rộng trên các hộ.
Nghề nuôi dúi thì trước mắt là họ mới nuôi ở giai đoạn bước đầu.
Nếu như mô hình này nó phát triển nhiều hơn nữa và nó có hiệu quả kinh tế cao hơn.
Thì chúng tôi hãy giữ lấy nguồn giống này lại.
Và cung cấp cho một số hộ lân cận ở trong vùng để phát triển mô hình này rộng hơn.
Tôi là rất ủng hộ cho bà con nuôi.
Tại vì thứ nhất là để tạo công ăn việc làm cho bà con giảm nghèo bền vững.
Thứ hai nữa là tạo cái thu nhập kinh tế cho người dân.
Mong muốn chúng tôi là ưng là nhân ra diện rộng nhiều hơn nữa.
Tiếp tục khâu tuyên truyền vận động.
Cung cấp cho người ta cái tài liệu có liên quan đến khoa học kỹ thuật về nuôi nhím và nuôi dúa.
Việc khởi nghiệp của chị Nguyễn Thị Phượng không chỉ giúp gia đình nâng cao thu nhập.
Mà chị còn chuyển giao giống, hướng dẫn kỹ thuật với bao tiêu sản phẩm đầu ra.
Cho hơn 30 hộ dân chăn nuôi dúi ở khắp các địa phương.
Từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Có thể nói, đây là một tấm gương tiêu biểu cần được biểu dương.
Quan tâm hỗ trợ của các cấp nhằm giúp cho sinh viên ra trường.
Có thêm cơ hội khởi nghiệp, tìm việc làm.
Đồng thời giúp gia đình tăng thu nhập, cải thiện cuộc sống.
Và tạo ra sản phẩm có giá trị cho xã hội.
Mỗi mùa xuân đến, khắp các địa phương trên đất nước đều phát động Tết trồng cây.
Trồng cây để góp thêm màu xanh cho Tổ quốc.
Tạo bầu không khí trong lành, tươi mới cho quê hương đất nước.
Ở Trường Sa nói chung và đảo Sơn Ca nói riêng.
Tết trồng cây cũng là một hoạt động thường niên vào mỗi dịp Tết đến xuân về.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Trường Sa.
Trong lễ phát động Tết trồng cây tại công viên Võ Nguyên Giáp.
Trên đảo Sơn Ca, huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Vào dịp Xuân Đinh Dậu 2017, quân và dân trên đảo đã trồng hàng trăm cây xanh.
Với nhiều chủng loại như bàng vuông, phong ba, cây tra.
Đảo Sơn Ca và hầu hết các đảo.
Thuộc huyện đảo Trường Sa đều có diện tích nhỏ.
Chất đất chủ yếu là cát và san hô vụn, chịu khí hậu khắc nghiệt nóng, ẩm.
Do vậy, trồng cây gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, việc trồng cây xanh, xây dựng cảnh quan.
Được xác định là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của đảo.
Mỗi cán bộ, chiến sĩ ở trên đảo đều trồng ít nhất một cây xanh.
Chăm sóc phát triển tốt để khi hoàn thành nghĩa vụ trở về đất liền.
Sẽ bàn giao cho cán bộ chiến sĩ mới.
Mỗi cây xanh trên đảo đều gắn liền với những kỷ niệm đẹp của đời quân ngũ.
Và thấm đậm tình cảm của người lính Trường Sa. Những cây trước đây tụi em trồng thì được chăm sóc rất cẩn thận, mỗi ngày thì được tưới bón. Tuy là nước trên đảo là cũng có thời điểm rất là quý quý và hiếm, nhưng mà tụi em cũng cố gắng là để dành một ít để chăm sóc cây, và cây là một ngày một lớn. Hàng năm ngoài cái nhiệm vụ là Tết trồng cây theo cái truyền thống của dân tộc cũng của đất nước thì vào những cái ngoài cái dịp Tết đến xuân về này thì các cái thời gian mà khi có điều kiện thời tiết là ủng hộ thì cán bộ chiến sĩ là luôn.
Những cây xanh được ươm mầm và phát triển xanh tốt.
Không những tạo cảnh quan đẹp, điều hòa khí hậu, ngọt hóa đất đai.
Tạo bóng mát mà còn làm tốt vai trò che chắn gió bão.
Phương tiện góp phần trực tiếp vào công tác phòng thủ chiến đấu.
Tại huyện đảo Trường Sa.
Đặc biệt, cây xanh ở đây còn thể hiện sức sống và tinh thần vững vàng.
Của quân và dân huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Tối qua ngày 6 tháng 2, Bộ Ngoại giao Nhật Bản đã tổ chức.
Lễ trao giải cuộc thi truyện tranh thế giới lần thứ 10.
Tác giả với bút danh Can Tiểu Hy, tên thật là Phan Cao Hà My.
Sinh năm 1990, đến từ Việt Nam đã giành giải ba cuộc thi này.
Với tác phẩm Địa Ngục Môn. Đây là bộ truyện.
Tranh thứ hai sau Long Thần Tướng của Việt Nam được trao giải tại cuộc thi này.
Cuộc thi truyện tranh thế giới năm nay đã thu hút 296 tác phẩm.
Của tác giả đến từ 55 quốc gia, khu vực tham gia.
Tại lễ trao giải, ban tổ chức cho biết cuộc thi năm nay có 14 tác phẩm đoạt giải.
Trong đó có một giải vàng, 3 giải bạc, 10 giải đồng.
Giải bạc được trao cho Can Tiểu Hy đến từ Việt Nam với tác phẩm Địa Ngục Môn.
Tác phẩm mà Can Tiểu Hy mang đến cuộc thi lần này là câu chuyện kể về.
Một cô gái bất ngờ bị đưa xuống địa ngục.
Cảm thấy bị oan ức, cô quyết tâm tìm hiểu về nguyên nhân cái chết của mình.
Và tìm đường về dương gian.
Trưởng ban giám khảo của cuộc thi đánh giá tác phẩm Địa Ngục Môn đem đến.
Cái nhìn phong phú về thế giới, giúp người đọc hiểu hơn về ý nghĩa và giá trị cuộc sống.
Cuộc thi truyện tranh quốc tế được Bộ Ngoại giao Nhật Bản tổ chức.
Nhằm mục đích tạo cơ hội trao đổi, giao lưu và vinh danh các tác giả.
Truyện tranh trên thế giới, đồng thời quảng bá văn hóa truyện tranh của Nhật Bản.
Sáng ngày 6 tháng 2.
Vì mở cửa đón khách vào đầu năm mới.
Thì chợ gốm xứ làng cổ Bát Tràng lại đột ngột đóng cửa.
Được biết là mỗi ngày có hơn 100 gian hàng đón hàng ngàn lượt khách.
Việc đóng cửa chợ gốm ảnh hưởng rất lớn tới hoạt động của người dân làng nghề.
Vậy tại sao lại xảy ra sự việc trên?
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có mặt để tìm hiểu.
Các gian hàng vắng bóng người, tấm biển trước cổng chợ ghi lại dòng chữ.
Từ ngày 6 tháng 2, công ty cổ phần gốm sứ Bát Tràng sẽ ngừng các hoạt động kinh doanh.
Để sửa chữa, nâng cấp, cải tạo hệ thống cống thoát nước.
Và phòng cháy chữa cháy tại khu vực văn phòng công ty.
Thời gian từ 3 đến 6 tháng.
Với tâm tư của người nghệ nhân và là cái người có nhiều năm trong cái làng nghề Bát Tràng này.
Thì tôi cảm thấy rất là đau xót.
Đau xót ở chỗ là chúng tôi gây dựng thương hiệu.
Làng gốm cổ truyền Bát Tràng cũng như là chợ gốm làng cổ Bát Tràng.
Để nhằm mục đích thứ nhất là cải thiện đời sống dân sinh.
Vấn đề thứ hai là quảng bá.
Sản phẩm của Bát Tràng đến với tất cả các nước trên thế giới.
Vấn đề thứ ba là đón tất cả các du khách đến tham quan làng nghề truyền thống này.
Cái thiệt hại chúng tôi chưa thể lên con số được.
Nhưng hàng ngày chợ gốm làng cổ Bát Tràng mở ra.
Thì ít nhất là có hàng nghìn lượt khách về đây tham quan.
Cũng như các cháu đi hướng nghiệp về đây tham quan.
Cái việc tự ý đóng cửa công ty cổ phần Sứ.
Thì các anh biết là một cái lượng khách du lịch rất lớn đầu năm đi du lịch.
Ở trong làng Bát Tràng nghề và các làng nghề khác.
Trong đó có cả khách quốc tế rồi khách các miền trong cả nước.
Thế thì nó gây một cái ảnh hưởng rất là lớn.
Đến cái thương hiệu của làng nghề Bát Tràng.
Cũng như là của địa phương.
Tại vì chợ gốm bây giờ nó không phải của Bát Tràng nữa rồi.
Nó là của Hà Nội, nó là của cả nước ta.
Nó là thương hiệu quốc gia rồi.
Chợ gốm Bát Tràng ra đời từ năm 2000.
bốn do người dân làng gốm và công ty cổ phần gốm xứ Bát Tràng hợp tác xây dựng.
Chúng tôi cũng đã có cái công văn phúc đáp trả lời đối với công ty.
Ngày mùng 4 tháng.
Là yêu cầu đề nghị với công ty là.
Không được một là việc nâng cấp cải tạo sửa chữa.
Thì phải thực hiện cái phương án cải tạo sửa chữa.
Có cái hồ sơ liên quan đến việc nâng cấp sửa chữa khu vực chợ.
Còn thứ hai nữa là không được đóng cửa chợ.
Trước khi mà chưa hoàn thiện các thủ tục hồ sơ.
Đối với công ty thì cũng.
Chưa thực hiện theo đúng cái nội dung công văn của Ủy ban dân. Chúng tôi đã liên hệ với phía công ty để tìm hiểu.
Nhưng không nhận được phản hồi.
Được biết, hơn 11 giờ trưa ngày 6 tháng 2.
Ủy ban nhân dân huyện Gia Lâm đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân xã Bát Tràng.
Thực hiện việc cưỡng chế mở cửa chợ.
Để các hộ kinh doanh trở lại hoạt động.
Tuy nhiên, theo ghi nhận, với tâm lý lo lắng.
Sự việc này còn tái diễn nên các hộ kinh doanh.
Vẫn chưa thể tiếp tục kinh doanh.
Các gian hàng vẫn đồng loạt đóng cửa.
Thưa quý vị và các bạn.
Ngay sau khi clip cô giáo dùng dép đánh vào đầu trẻ.
Véo tai, dùng đầu gối thúc vào ngực.
Và mắng chửi trẻ tại trường mầm non Sen Vàng.
Trên địa bàn quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Được đăng tải trên mạng xã hội.
Cơ quan chức năng đã vào cuộc để điều tra vụ việc.
Tuy nhiên, điều mà có lẽ rất khó để xã hội chấp nhận.
Đó là đạo đức của những người được coi là cô giáo.
Và nhiều câu hỏi lại được đặt ra với cơ quan quản lý.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
đi vào nhau
Bây giờ, người mẹ của một trong các em nhỏ trong clip.
Vẫn còn rất sốc khi không ngờ.
Con mình lại có ngày rơi vào tình cảnh đáng thương như thế này.
Mình không ngờ.
Hơi thực sự là tôi nghĩ là nó ở đâu đó.

nó ở cái chỗ nào mà nó không có trình độ văn hóa

không có điều kiện cơ sở vật chất

Thì chúng tôi là phụ huynh thì mới biết được.
Con mình được dạy như thế nào.
Còn nếu như mà vẫn cứ như thế này.
Thì khuất mắt mãi.
Không bao giờ mình biết được là con mình được đào tạo như thế nào.
Và bị đánh đập như thế này.
Giờ thì không chỉ có phụ huynh này.
Không dám cho con đi học.
Mà rất nhiều phụ huynh có con học.
Tại trường mầm non Sen Vàng.
Trên địa bàn quận Hai Bà Trưng.
Cũng không dám cho con đi học ở trường.
Sau khi clip được phát đi trên mạng xã hội.
Không ít những lời bình luận.
Thể hiện sự phẫn nộ, bất bình.
Với hành vi thiếu đạo đức.
Của hai cô giáo trong clip.
Tiếng khóc và hình ảnh đáng thương.
Của những đứa trẻ đã tố cáo hành vi.
Phản giáo dục, vi phạm đạo đức nhà giáo.
Gây bức xúc dư luận xã hội.
Và hoang mang lo lắng cho các bậc cha mẹ.
Cha ông của các cháu mà gặp những cái cơ sở, thấy những cơ sở như thế này thì ai cũng coi.
Băn khoăn, rất là suy tính, gửi ở đâu, để ở đâu để cho các cháu nó yên tâm, cho con cái mình nó đi làm nó chu đáo với công việc. Sáng mùng 6 tháng 2, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã có công văn.
Chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo.
Kiểm tra thông tin và xử lý nghiêm.
Vụ bạo hành trẻ tại nhóm lớp.
Tư thục sen vàng trên địa bàn.
Phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Hiện tại, các cơ quan chức năng.
Và cơ quan quản lý đã vào cuộc.
Yêu cầu trường mầm non Sen Vàng.
Tạm dừng hoạt động để điều tra vụ việc.
Trên quan điểm là xử lý nghiêm.
Các cá nhân và các cái chủ nhóm lớp.
Chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Về cái việc hoạt động của nhóm lớp đó.
Và cái việc tạm thời đình chỉ.
Hoạt động của nhóm lớp đó.
Trong thời gian 2 ngày.
Để các cơ quan.

Sẽ xác minh điều tra.
Và chúng tôi cũng chỉ đạo.
Kịp thời phòng giáo dục Hai Bà Trưng.
Để xin ý kiến của Ủy ban nhân dân quận.
Về cái việc.
Thành lập đoàn kiểm tra, kiểm tra.
Điều kiện hoạt động và.
Họp với phụ huynh học sinh cùng với.
Chủ nhóm lớp để mà.
Trong thời gian ngắn nhất.
Trong ngày mai là sẽ có.
Tạo điều kiện cho các phụ huynh.
Học sinh, các phụ huynh học sinh nào.
Có điều kiện muốn.
Gửi các cái nhóm lớp tư thục.
Các cái trường tư thục trên địa bàn.
Thì phòng giáo dục phối hợp với phường.
Sẽ tạo điều kiện những phụ huynh nào.
Có nguyện vọng là gửi con.
Vào các trường công lập.
Thì Ủy ban dân quận cũng như là.
Phòng giáo dục và phường.
Cũng sẽ tạo điều kiện.
Vụ việc lại một lần nữa.
Gióng lên hồi chuông về nạn bạo hành.
Trẻ em ở các trường mầm non.
Vẫn tiếp tục diễn ra gây.
Nhức nhối trong cộng đồng xã hội.
Hàng loạt các vấn đề.
Vẫn đang khiến dư luận đặt ra.
Đó là luật của ta đã đủ hay chưa?
Tại sao chưa hiệu quả?
Đào tạo và tuyển dụng ngành sư phạm.
Đã chú trọng hay chưa?
Những giáo viên đạt tiêu chuẩn.
Về trình độ, kỹ năng.
Cũng như phẩm chất đạo đức.
Và nếu mỗi lần xảy ra vụ việc.
Chúng ta cũng đều xử lý.
Theo kiểu giơ cao đánh khẽ.
Thì đến bao giờ mới có thể ngăn ngừa?
Tiến tới chấm dứt nạn bạo hành.
Trẻ em ở các trường mầm non.
Trong phần tin quốc tế.
Hội đồng Đối ngoại EU.
Thảo luận vấn đề di cư và Ukraine.
Phe đối lập yêu cầu Thủ tướng Romania từ chức.
Ngoại trưởng các nước Liên minh châu Âu.
Vừa tiến hành họp bàn về một loạt các vấn đề.
Liên quan đến tình hình tại Ukraine.
Biện pháp giảm thiểu làn sóng người di cư.
Qua ngả Địa Trung Hải.
Thông qua nỗ lực ổn định kinh tế xã hội tại Libya.
Đối thoại thường xuyên với Ai Cập.
Và tiến trình hòa bình tại Trung Đông.
Phát biểu với báo giới sau cuộc họp.
Đại diện cấp cao phụ trách.
Chính sách an ninh và đối ngoại chung của EU.
Cho biết các ngoại trưởng tiếp tục khuyến khích.
Ukraine tiến hành cải tổ toàn diện.
Và thực hiện các biện pháp cải cách.
Hệ thống pháp lý, cơ chế bầu cử.
Cải cách nền hành chính công và thị trường năng lượng.
Các ngoại trưởng bày tỏ quan ngại về tình hình.
Căng thẳng xảy ra tại miền đông Ukraine.
Những ngày qua và kêu gọi các bên.
Chấm dứt giao tranh, thực thi hoàn toàn.
Thỏa thuận Minsk. Hội đồng đối ngoại.
Cũng tập trung thảo luận các phương thức hợp tác.
Với Libya để giải quyết vấn đề người di cư.
Bất hợp pháp tới châu Âu theo đường Địa Trung Hải.
Đồng thời xem xét tình hình.
Ai Cập và quan hệ EU Ai Cập.
Vấn đề người di cư, cuộc chiến chống khủng bố.
Và vai trò của Ai Cập trong khu vực.
Bên cạnh đó, tiến trình hòa bình Trung Đông.
Cũng tiếp tục được bàn thảo.
EU tái khẳng định ủng hộ giải pháp hai nhà nước.
Cùng tồn tại hòa bình.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Vừa ra tuyên bố cho biết.
Tổng thống Mỹ Donald Trump và.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg.
Đã nhất trí về sự cần thiết phải.
Tiếp tục những nỗ lực bảo đảm chia sẻ.
Gánh nặng chi phí một cách công bằng.
Giữa các nước đồng minh trong khối quân sự này.
Tuyên bố nêu rõ.
Trong cuộc điện đàm vào tối ngày 5 tháng 2.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vào.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã thảo luận.
Và tái xác nhận tầm quan trọng của liên minh.
Trong những thời điểm bất ổn.
Đánh giá tiến triển trong cuộc chiến chống khủng bố.
Và chi tiêu quốc phòng của NATO.
Ngoài ra, hai bên cũng thảo luận về sự gia tăng.
Bạo lực ở miền đông Ukraine.
Ông Stoltenberg đã đề cập đến chính sách của NATO.
Trong việc phòng thủ vững chắc.
Và đối thoại với Nga.
Dự kiến hai nhà lãnh đạo trên sẽ tiếp tục thảo luận.
Những vấn đề liên quan tại hội nghị thượng đỉnh sắp tới.
Của NATO tại Bruxelles, Bỉ vào cuối tháng 5 tới.
Trước đó, những bình luận của Tổng thống Mỹ đã khiến các nước thành viên NATO lo ngại khi ông Trump cho rằng.
Nato đã không quan tâm đúng mức đến chống khủng bố.
Đồng thời chỉ trích rằng nhiều thành viên của khối này.
Không đóng góp đầy đủ cho ngân sách chung.
Người phát ngôn của Thủ tướng Anh cho biết.
Thủ tướng Anh bà Theresa May.
Trong cuộc gặp với người đồng cấp.
Tại London đã khẳng định rằng.
Nước Anh ủng hộ thỏa thuận hạt nhân.
Giữa Iran và nhóm P5+1.
Tuy nhiên, cần phải cảnh giác với mô hình của Iran.
Về hành vi gây mất ổn định trong khu vực.
Trước cuộc gặp với Thủ tướng Anh tại số 10 phố Downing.
Thủ tướng Israel Netanyahu.
đã đề cập tới việc trừng phạt Iran.
Khi hoan nghênh các lệnh trừng phạt mới của chính quyền.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đối với Iran.
Và cho rằng các quốc gia có trách nhiệm khác.
Nên có hành động tương tự.
Tuy nhiên, trong cuộc gặp với nhà lãnh đạo Israel.
Thủ tướng Anh khẳng định rõ London ủng hộ.
Duy trì thỏa thuận hạt nhân của Iran.
Mặc dù cần phải theo dõi chặt chẽ thái độ của nước này.
Đây là cuộc tiếp xúc trực tiếp đầu tiên.
Giữa hai nhà lãnh đạo Anh, Israel.
Và một nội dung chính trong cuộc hội đàm.
Là thúc đẩy quan hệ thương mại giữa hai nước.
Trong bối cảnh London đang tìm cách.
Mở rộng các mối quan hệ thương mại bên ngoài.
Sau quyết định rời Liên minh châu Âu EU.
Cho đến nay, bất chấp sắc lệnh gây tranh cãi.
Về hợp pháp hóa lạm dụng quyền lực.
Đã được hủy bỏ. Các cuộc biểu tình.
Vẫn nổ ra trên khắp Romania.
Đảng Tự do Quốc gia đối lập chính của Romania.
Đã yêu cầu Thủ tướng, Bộ trưởng Tư pháp.
Và Chủ tịch Hạ viện của nước này.
Phải từ chức.
Động thái trên diễn ra sau khi.
Nội các của Thủ tướng Sorin Grindeanu.
Thông qua một sắc lệnh khẩn.
Về việc sửa đổi bộ luật hình sự.
Theo đó đã định nghĩa lại và phần nào.
Hợp pháp hóa việc lạm dụng quyền lực.
Giới chức Romania đã buộc phải hủy bỏ sắc lệnh trên.
Sau khi nổ ra các cuộc biểu tình.
Phản đối quy mô lớn.
Phe đối lập và người biểu tình chỉ trích.
Các sửa đổi này sẽ ngăn cản việc trừng phạt.
Những chính trị gia phạm tội.
Theo Chủ tịch lâm thời Raluca Tucan.
Của Đảng Tự do Quốc gia, đảng đối lập lớn nhất trong Quốc hội Romania.
Thủ tướng Sorin Grindeanu.
Đã hủy bỏ sắc lệnh trên.
Song không đề cập tới việc nhận trách nhiệm về sai lầm này.
Và ekip của ông phải từ chức.
Dự kiến ngày 8 tháng 2 tới.
Quốc hội Romania sẽ bỏ phiếu bất tín nhiệm.
Đối với liên minh cầm quyền.
Trong khi đó.
Bộ trưởng Thương mại Singapore.
Lim Eng Kiang cho rằng 11 nước còn lại.
Tham gia TPP có thể tiếp tục.
Hướng tới việc thông qua thỏa thuận thương mại tự do này.
Phát biểu tại Quốc hội Singapore.
Ông Lim Eng Kiang khẳng định.
Một lộ trình khả thi đối với 11 nước tham gia TPP.
Là tiếp tục tiến trình thông qua hiệp định.
Và đợi đến khi Mỹ sẵn sàng.
Hoặc thay đổi ý định của nước này.
Nhấn mạnh về việc chính quyền mới của Mỹ.
Mong muốn có thêm các thỏa thuận song phương.
Bộ trưởng Thương mại và Công nghiệp Singapore cho rằng.
Nước còn lại tham gia TPP.
Có thể lựa chọn con đường này.
Ông cho biết.
Singapore hiện đã có các thỏa thuận thương mại tự do song phương.
Với hầu hết các nước tham gia TPP.
Và nước này đang cân nhắc tham vấn.
Với các đối tác TPP khác.
Nhằm tìm ra con đường mang lại lợi ích chung trước mắt.
Những thông tin quốc tế đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.